Thưa quý vị và các bạn, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương ngày hôm qua đã đưa ra xét xử vụ án giết người.
Xảy ra vào ngày 19 tháng 10 năm 2014 đối với hai bị cáo Nguyễn Thanh Bình và Nguyễn Minh Tuấn.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Bình Dương.
Theo cáo trạng, ngày 19 tháng 10 năm 2014, sau khi đi nhậu về, Nguyễn Thanh Bình gặp và mâu thuẫn.
Dẫn tới xô xát với anh Nguyễn Văn Thạnh.
Trong lúc xô xát, Bình và bạn là Nguyễn Minh Tuấn đã dùng gậy gỗ có đinh trên thân cây.
Đánh vào đầu khiến anh Thạnh gục xuống và tử vong sau đó tại bệnh viện.
Với hành vi trên, bị cáo Nguyễn Thanh Bình bị xét xử 8 năm tù giam.
Bị cáo Nguyễn Minh Tuấn bị xét xử 7 năm tù giam.